Chiều ngày 21 tháng 7, Công an thành phố Đà Nẵng đã có thông tin chính thức gửi các cơ quan báo chí.
Về vụ việc người nước ngoài vi phạm pháp luật trên địa bàn thành phố.
Theo đó, thực hiện công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự ngày 11 tháng 7.
Công an thành phố Đà Nẵng kiểm tra hành chính số nhà 39 đường Dương Tử Giang.
Phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng công an đã phát hiện 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án tổ chức cho người khác nhập cảnh vào Việt Nam trái phép.
Theo Điều 348 Bộ Luật Hình sự và tiến hành điều tra theo luật định.
Đến ngày 16 tháng 7, lực lượng chức năng kiểm tra hành chính khách sạn Itsy số 55 đến 57 đường Lozerby.
Phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Cơ quan chức năng đã phát hiện 27 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Hiện tại cơ quan chức năng đang phối hợp điều tra và xác minh cũng như làm rõ vụ việc.
Trước đó, vào tối ngày 20 tháng 7,
Lực lượng chức năng đã đưa nhóm người nói trên đi xét nghiệm.
Kết quả xét nghiệm lần một cho thấy tất cả những người này đều âm tính với SARS-CoV-2.
Hiện nhóm người này đang bị cách ly nghiêm ngặt tại khách sạn.